Bác sĩ Nay Phila, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, thông tin đăng tải trên mạng xã hội cho rằng.
Có một trường hợp nghi là bị nhiễm virus corona đang điều trị tại bệnh viện vùng Tây Nguyên là chưa chính xác.
Trước đó có một bệnh nhân nam bị sốt nên vào Bệnh viện Quân y 175 Thành phố Hồ Chí Minh điều trị và được chẩn đoán sốt siêu vi.
Sau ít ngày điều trị, bệnh nhân này về quê Đắk Lắk để ăn Tết nhưng vẫn bị sốt.
Khi nghe thông tin trên báo đài về sốt corona nên gia đình bệnh nhân này lo lắng.
Đưa vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên điều trị. Theo các kết quả.
Nghiệm trước đó của Bệnh viện Quân y 175 thì bệnh nhân này âm tính với virus corona.
Tuy nhiên, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cũng đang cách ly điều trị cho bệnh nhân này.
Đồng thời lấy mẫu bệnh phẩm gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên xét nghiệm và đang chờ kết quả.
Vì vậy các thông tin đăng tải trên mạng xã hội là không đúng.